Phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thường xảy ra đột ngột khi nguồn máu cung cấp cho não gặp gián đoạn hoặc suy giảm.
Khi đó, não bị thiếu oxy, dinh dưỡng và các tế bào não bắt đầu chết trong vòng vài phút.
Người bị đột quỵ có nguy cơ tử vong cao nếu không được phát hiện và cấp cứu kịp thời.
Đây là một trong những bệnh lý thần kinh nguy hiểm và phổ biến nhất.
Vậy đâu là những dấu hiệu nhận biết, cách xử trí và phòng ngừa bệnh đột quỵ?
Hãy cùng lắng nghe những chia sẻ từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.

Sọ và xuất huyết dưới nhện. Thì trong đấy thì nhồi máu não là hay.
và đâu là nguyên nhân chính dẫn đến bệnh lý này
Có rất nhiều nguyên nhân.
Đối với các bệnh nhân mà có bệnh lý nền.
Ví dụ như là tăng huyết áp hoặc là đái tháo đường hoặc là rối loạn lipid máu.
Thì đấy là các cái bệnh lý nền mà là yếu tố nguy cơ chính có thể dẫn tới đột quỵ.
Ngoài ra thì còn có tuổi của bệnh nhân nữa.
Tức là tuổi càng cao thì cái nguy cơ mà bị đột quỵ càng cao.
Và các cái nguy cơ mà đến từ lối sống của bệnh nhân.
Ví dụ như là hút thuốc lá, cả chủ động cả bị động.
Tức là có những người người ta không hút nhưng người ta hít thuốc lá một cách bị động.
Thì cũng là một yếu tố nguy cơ.
Lạm dụng rượu, uống rượu và chế độ ăn uống không lành mạnh.
Làm tăng cholesterol và béo phì.
Vâng ạ, thưa bác sĩ, vậy thì đâu là những cái dấu hiệu để chúng ta có thể nhận biết?
Là bệnh nhân bị tai biến mạch máu não ạ.
Thế còn cái dấu hiệu nhận biết.
Thì thật ra thì triệu chứng của đột quỵ thì rất là đa dạng.
Thế nhưng mà Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ.
Thì người ta đã đưa ra tức là các cái dấu hiệu dễ nhận biết cho cả nhân viên y tế.
Và cho cả những người.
Bình thường, không có chuyên môn.
Thì tiếng Anh thì người ta gọi tắt là PFAS.
Thì trong đấy thì B tiếng Anh là balance.
Tức là rối loạn thăng bằng.
Tức là bệnh nhân có thể là đột ngột rối loạn thăng bằng.
Chóng mặt dữ dội.
E thì là eyesight.
Eyesight tức là bệnh nhân có thể là giảm thị lực.
Mất thị lực hoặc là giảm thị lực.
Đột ngột một bên mắt hoặc là cả hai bên mắt.
Hoặc là giảm về tầm nhìn.
F thì là face.
Tức là bệnh nhân đột ngột bị méo miệng.
Thì mình nhìn thì mình có thể.
Thấy là bệnh nhân méo miệng.
Lệch sang một bên.
Hoặc là mất các cái nếp nhăn ở trên mặt.
A thì là An.
Tức là cử động tay.
Thì khi đó thì bệnh nhân liệt một nửa người mà.
Thì cái rất là dễ để mà mình thấy.
Mình nghi ngờ thì mình sẽ bảo là.
Mình bảo người đó là giơ cả hai tay lên.
Thì khi đấy thì một bên người là nó bị liệt.
Thế nên là tay một bên có thể là bị rơi xuống.
S là speed.
Tức là lời nói.
Thì bệnh nhân có thể là đột ngột là nói khó.
Hoặc là nói ngọng.
Và T là time.
Tức là thời gian thì khi mà có các cái triệu chứng như vậy.
Thì mình phải nhanh chóng gọi cấp cứu là số 115.
Để bệnh nhân được cấp cứu kịp thời.
Một lần nữa.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Đột quỵ dẫn tới tỷ lệ tử vong cao thứ ba sau ung thư và các bệnh về tim mạch.
Song có tới 40% người nhà bệnh nhân không biết các dấu hiệu để cấp cứu kịp thời.
Họ còn nhầm lẫn đột quỵ với các bệnh khác như trúng gió.
Đau nửa đầu hoặc đau tim.
Chính vì thế.
Không ít người đã chọn cách sơ cứu sai.
Dẫn đến chậm trễ trong cấp cứu bệnh nhân.
Hiện tại giờ bệnh đột quỵ thì cũng không chừa một ai.
Từ người già cho đến người trẻ.
Bởi vậy thì chúng ta cũng cần phải có những kiến thức.
Để người ta biết được rằng là đột quỵ.
Những dấu hiệu nhận biết của đột quỵ.
Và từ đó thì chúng ta sẽ có những cái sơ cứu trước.
Dành cho những người thân.
Người gia đình hoặc là đồng nghiệp.
Và khi mà đã sơ cứu rồi.
Trong quá trình sơ cứu thì chúng ta sẽ phải gọi điện ngay.
Cho đến cấp cứu và cho các bác sĩ.
Để các bác sĩ có thể.
Các bác sĩ sẽ hướng dẫn cho mình sơ cứu ngay tại lúc đó.
Theo các chuyên gia.
Phương pháp hiệu quả nhất giúp ngăn ngừa tối đa.
Các biến chứng nguy hiểm của đột quỵ.
Hay tai biến mạch máu não.
Chính là được phát hiện sớm và điều trị cấp cứu kịp thời.
Với sự hỗ trợ của trang thiết bị hiện đại.
Kết hợp kỹ thuật chẩn đoán.
Và phương pháp điều trị tầm soát đột quỵ tiên tiến.
Các chuyên gia nội thần kinh hàng đầu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Đã giúp nhiều người thoát nguy cơ đột quỵ.
Và biến chứng của các bệnh lý thần kinh nguy hiểm.